Vận tải bằng xe ô tô. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc thúc đẩy nối lại đàm phán 6 bên. Anh và EU sẽ bị thiệt hại nặng nề nếu không đạt thỏa thuận Brexit. Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 14 giờ chiều nay ngày 12 tháng 3 theo giờ địa phương, tức 8 giờ sáng cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến sân bay quốc tế Auckland, New Zealand.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức New Zealand từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 3 năm 2018.
Đón Thủ tướng cùng phu nhân và đoàn cấp cao Việt Nam tại sân bay.
Về phía New Zealand có tiến sĩ Deborah Russell, nghị sĩ Quốc hội.
Đại sứ New Zealand tại Việt Nam Wendy Matthew, lãnh đạo Bộ Nội vụ New Zealand.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại New Zealand Nguyễn Việt Dũng và phu nhân.
Cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại New Zealand.
Thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1975.
Những năm gần đây, quan hệ hai nước Việt Nam New Zealand phát triển nhanh, mạnh.
Hai bên đã ra tuyên bố chung nhất trí tăng cường và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện.
Hướng tới đối tác chiến lược, kim ngạch thương mại hai chiều tăng đều qua các năm.
bình quân khoảng 20% một năm. Năm.
Năm 2016 đạt xấp xỉ 707 triệu đô la Mỹ. Hiện có gần 3.000 sinh viên Việt Nam đang học tại New Zealand.
New Zealand là một trong 15 quốc gia đứng đầu thế giới về an toàn thực phẩm.
Dựa trên chất lượng thực phẩm, độ an toàn và giá cả phải chăng.
Auckland là thành phố lớn nhất của New Zealand và là thành phố rất đa văn hóa.
Với khoảng 200 sắc tộc khác nhau cùng sinh sống.
Năm 2017, có gần 29.000 người New Zealand đã đến Việt Nam học tập và du lịch.
Theo chương trình, theo giờ địa phương, vào trưa ngày 13 tháng 3.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern sẽ chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng có cuộc gặp song phương với các nhà lãnh đạo New Zealand và thành phố Auckland.
Thủ tướng cũng tham dự gặp mặt cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức New Zealand, chiều 12 tháng 3 theo giờ địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thăm trường Đại học Công nghệ Auckland AUT, trường thuộc top 2% trường đại học hàng đầu thế giới.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn, lãnh đạo trường, các thầy cô giáo và các sinh viên.
Đã tổ chức lễ đón theo hình thức chào hỏi độc đáo của người Maori, tộc người bản địa đầu tiên khai phá sinh sống tại New Zealand.
Tiếp đó, Thủ tướng đã thăm hỏi, nói chuyện với các sinh viên Việt Nam đang theo học tại AUT.
Và gặp gỡ đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, lao động, học tập tại New Zealand.
Nói chuyện với bà con cộng đồng người Việt và các sinh viên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng được đến thăm New Zealand.
Thăm trường Đại học Công nghệ Auckland và gặp gỡ bà con, cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, lao động và học tập tại đất nước xinh đẹp này.
Nhấn mạnh vai trò của cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand là cầu nối quan trọng thúc đẩy quan hệ hai nước.
Thủ tướng mong muốn bà con đoàn kết, thương yêu giúp đỡ lẫn nhau, vượt qua khó khăn, hướng về quê hương đất nước.
Với các bạn sinh viên đang học tập tại New Zealand, Thủ.
Sinh viên cố gắng nhiều hơn nữa, nỗ lực rèn luyện, phấn đấu, trau dồi kiến thức, trình độ để có tương lai cho chính bản thân và đóng góp vào xây dựng, phát triển đất nước sau này.
Thưa quý vị, Việt Nam và New Zealand thiết lập quan hệ đối tác toàn diện năm 2009 đã tạo xung lực cho sự hợp tác sâu rộng giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Nông nghiệp, một trong những thế mạnh của New Zealand, là lĩnh vực có đóng góp quan trọng trong việc thúc đẩy thương mại và đầu tư giữa hai quốc gia.
Năm qua, Việt Nam xuất khẩu nhiều mặt hàng nông sản sang New Zealand, bao gồm trái cây nhiệt đới, hạt điều, cà phê, hạt tiêu, hải sản.
Xuất khẩu nông sản của New Zealand sang Việt Nam chiếm khoảng hơn 60% tổng kim ngạch xuất khẩu của New Zealand sang Việt Nam.
Bao gồm sản phẩm sữa, nguyên liệu ngành dệt may, hoa quả, gỗ nguyên liệu và khoáng sản.
Sự hợp tác chặt chẽ và có hiệu quả giữa các cơ quan nông nghiệp hai nước trong thời gian gần đây về kiểm dịch đã cho phép một số mặt hàng nông sản được xâm nhập thị trường của nhau.
Như cá cha, sỏi cát Hòa Lộc, thanh long của Việt Nam.
Đặc biệt, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP được ký kết vào ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Đang tạo đà cho việc thúc đẩy hơn nữa các dự án hợp tác thương mại giữa Việt Nam và New Zealand.
Một khi đi vào thực thi thỏa thuận CPTPP, lợi ích từ việc dỡ bỏ hàng rào thuế quan với các nhà xuất khẩu của chúng tôi sẽ vượt xa so với từ Trung Quốc.
Trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nông sản của chúng tôi sẽ có cơ hội tiếp cận những thị trường mới hay thị trường giàu tiềm năng như Việt Nam và ngược lại.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ ưu tiên xem xét các yêu cầu tiếp cận thị trường đối với khoai tây, vẹm xanh của New Zealand, cá tra, cá ba sa, hoa cúc, hoa hồng, hoa huệ, chôm chôm, bưởi, vú sữa, nhãn của Việt Nam.
Hiện mới có xoài và thanh long là mặt hàng hoa quả tươi duy nhất của Việt Nam được xuất vào thị trường New Zealand.
Đánh giá rủi ro nhập khẩu đối với nhiều loại nông sản của Việt Nam vào New Zealand như chôm chôm, nhãn, vú sữa, bưởi sẽ kết thúc vào năm hai nghìn.
Việt Nam có điều kiện tự nhiên thuận lợi và đất đai màu mỡ, rất phù hợp để triển khai các dự án nông nghiệp đạt hiệu quả cao.
Tuy nhiên, Việt Nam chưa thể tiến xa trong lĩnh vực này vì thiếu quy trình vận hành và công nghệ tiên tiến.
Ngược lại, New Zealand hiện là một trong những quốc gia đứng đầu thế giới về công nghệ, kỹ thuật trang trại.
Do đó hai nước có thể tiến tới những hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong lĩnh vực giàu tiềm năng này.
Đặc biệt khi thỏa thuận CPTPP được kỳ vọng có thể mang lại thêm khoảng 1,2 tỷ đến 1,4 tỷ đô la cho nền kinh tế New Zealand.
Chiều nay, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Điều hành phiên họp cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Trong phiên họp chiều nay, các đại biểu đều cho rằng luật giáo dục không còn phù hợp với thực tiễn do thiếu sự đồng bộ và giảm các hướng phát triển của học sinh.
Vì vậy, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết về sửa đổi, bổ sung luật giáo dục.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục được cho ý kiến.
Nên vẫn còn nhiều nội dung chưa được các đại biểu thống nhất cao.
Đưa ra rất lớn, nhưng giải pháp thì tôi rất là hoan nghênh là Chính phủ đã rất cố gắng.
Đưa ra nhiều vấn đề nhưng mà để đáp ứng với yêu cầu nguyện vọng của nhân dân thì chưa được đáp ứng.
Luật chúng ta đây là luật giáo dục.
Thế nhưng mà khi đọc các cái điều phía dưới, sau khi mong muốn tôi giống như là luật về học các cấp.
Chứ không phải là luật giáo dục.
Điều 71 thì đây cũng là vấn đề rất là nhạy cảm hiện nay, đó là phong chức danh giáo sư và phó giáo sư.
Thì trong cái khái niệm này là ghi thế này: giáo sư, phó giáo sư là chức danh mà của nhà giáo đang giảng dạy.
Nghiên cứu khoa học ở cơ sở giáo dục đại học.
Thì nếu mà hôm nay mà chiếu cái điều 71 này thì có nhiều cái.
Hồ sơ là nó không có đúng, đúng không?
Chỉ là đang dạy với đang nghiên cứu tại cơ sở khoa học, tại trường đại học.
Thì cái này là ở cơ sở giáo dục đại học.
Thì theo tôi là cái này là nó rất nhạy cảm.
Và các đồng chí có đề xuất là cái này giao cho Thủ tướng quy định về tiêu chuẩn hồ sơ quy trình.
Nhưng mà này đã làm lâu rồi thì thôi thì quy định trong luật luôn, chứ còn nếu mà đã là.
Giáo sư, phó giáo sư mấy chục năm nay rồi bây giờ mới giao chính phủ quy định nữa thì chẳng lẽ nó không ổn định.
Mà làm cho xã hội người ta thấy à, cái này chắc nó linh động lắm.
Mà chính quy định trong luật nó mới ổn định được.
Ban Thường vụ nhận thấy dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Vẫn còn nhiều nội dung cần được sự thống nhất cao các ý kiến của đại biểu.
Và luật phải thể hiện được tinh thần đổi mới căn bản toàn diện.
Theo Hiến pháp năm 2013 và phải bảo đảm được tính thống nhất giữa luật này với luật khác trong hệ thống pháp luật.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã có buổi làm việc với đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Đánh giá cao vai trò vị trí của đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Trong quá trình phát triển của thủ đô và đất nước, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Luật sư là nghề cao quý nên đoàn luật sư thành phố phải coi trọng việc nâng cao năng lực, trình độ.
Và trau dồi đạo đức nghề nghiệp. Đồng chí Hoàng Trung Hải tin tưởng với tiềm năng phát triển lớn.
Đoàn luật sư thành phố hoàn toàn có thể trở thành lực lượng luật sư trụ cột của cả nước.
Đội ngũ ngày càng có chất lượng và tính cạnh tranh cao. Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu đoàn luật sư.
Thành phố phát huy vai trò đảng viên để các luật sư là đảng viên trở thành những tấm gương về tinh thần.
Thượng tôn pháp luật. Bên cạnh đó, cần tích cực tham gia xây dựng, hoàn thiện các văn bản.
Quy phạm pháp luật của đất nước và của thành phố.
Thưa quý vị, vào lúc 3 giờ sáng nay ngày 12 tháng 3, tàu cảnh sát biển 9001 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã cứu nạn thành công tàu cá của ngư dân tỉnh Khánh Hòa mang số hiệu KH 99036 TS và 9 ngư dân bị nạn.
Đang trôi giạt trên biển.
Trước đó vào lúc 13 h 45 phút ngày 10 tháng 3.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 nhận được tin tàu cá số hiệu KH 99.

thường trú tại phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa làm thuyền trưởng.
gặp sự cố tàu bị gãy chân vịt, mất khả năng cơ động, đang trôi giạt trên biển và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Tại thời điểm đó trên tàu có 9 thuyền viên. Đến 3 giờ sáng ngày 12 tháng 3, tàu cảnh sát biển.
9001 do Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 điều động đã lai dắt thành công tàu cá cùng 9 thuyền viên về đến đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận an toàn.
Sau Tết Nguyên đán, người dân tại thôn Bù Crai, xã Đức Hạnh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước làm rẫy tại tiểu khu 115, thôn Hai Căn, xã Phú Nghĩa, huyện Bù Gia Mập.
Đã rất bất ngờ khi thấy hàng chục cây điều đang ra hoa đậu trái bỗng dưng bị chặt phá.
Những cây điều này có tuổi từ 5 đến 10 năm tuổi.
Theo thống kê của hộ gia đình ông Điểu Sốt, số cây bị phá hoại lên đến hàng chục cây.
Những cây khoảng 5 tuổi thì bị chặt đứt thân, cây chết hoàn toàn, còn những cây trên 10 năm tuổi thì bị cạo vỏ xung quanh cho cây chết dần.
Còn gia đình ông Điểu Văn Quá cũng ở cùng thôn, có dãy điều tại tiểu khu 115 bị chặt phá gần 10 cây điều có độ tuổi từ 3 đến 6 năm.
Hầu hết cây điều nhà ông Quá đều bị chặt đứt.
Trước vụ việc trên, những hộ gia đình này đã báo cáo lên chính quyền địa phương.
Qua đó, công an xã Phú Nghĩa đã vào cuộc xác minh làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Được biết tại khu vực tiểu khu 115 và địa bàn thuộc thôn Hai Căn là đất thuộc chương trình 134, cấp đất cho hộ nghèo dân tộc thiểu số không có đất sản xuất.
Những năm qua, nhiều hộ gia đình bà con dân tộc thiểu số ở làng Ca Leng, thị trấn Sa Thầy, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum rất bất bình trước những việc làm sai trái của thôn trưởng.
Họ cho rằng mỗi khi người dân nhận thẻ bảo hiểm y tế tại thôn cũng như khi được hưởng quyền lợi từ các chế độ hỗ trợ của nhà nước thì đều phải đóng tiền cho thôn trường.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là nhà của gia đình bà Y Hờ Linh.
Nhà bà có 8 người con, chồng mất đã hơn 10 năm nay nên hoàn cảnh gia đình rất khó khăn, thiếu thốn đủ bề.
Cuối năm 2017, bà được trưởng thôn gọi đến nhà lấy 9 thẻ bảo hiểm y tế cho cả gia đình.
Cứ mỗi thẻ ông trưởng thôn thu của bà 5.000 đồng.
Đây cũng là tình trạng chung của người dân trong làng khi nhận thẻ bảo hiểm y tế phải đóng tiền cho thôn trưởng.
Thôn trưởng bảo tôi lên nhà lấy thẻ bảo hiểm, thì mỗi thẻ 5.000, nhà tôi 9 thẻ, 45.000, thế thôi.
Nhà tôi có 7 đứa con, có 7 thẻ bảo hiểm mà chưa có tiền lấy.
Qua phản ánh của dân làng ấy, người ta nói là thôn trường 2 năm nay thu mỗi thẻ bảo hiểm.
Tế là 5.000 một thẻ.
Cho nên tôi cũng cảm thấy không được, mà tất cả mọi người ở trong làng đều nói là anh đi họp ở dưới tỉnh anh phải phản ánh.
Còn đây là nhà ở của bà Ie, cũng ở làng Cleng.
Do hoàn cảnh khó khăn nên năm 2017 bà được nhận 15 triệu đồng tiền hỗ trợ đất sản xuất cho hộ nghèo người đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo quyết định 755 của Thủ tướng Chính phủ.
Có tiền, bà mới sửa sang lại nhà như thế này.
Bà Igo là con gái của.
Bà Ie cho biết khi nhận tiền hỗ trợ cũng phải đóng cho trưởng thôn.
Đưa thôn trưởng 300.000, thôn trưởng nói đưa 1 triệu nữa để đi chơi với xã.
Thôn có thu.
bà con cảm thấy ví dụ nghè con của mình người ta tội mình người ta đưa tiền xăng mình mười hai mươi hết rồi
Thu 500 ngàn. Bà con cảm thấy ví dụ nghề công của mình, người ta tội mình, người ta đưa tiền xăng mình 10 ngàn, 20 thế thôi. Tự nguyện người ta đưa.
Bà con mà nhận về đó, người ta cũng gửi ít tiền nước cho mình uống thôi là tiền xăng.
Hiện tại thôn Cleng hiện có 242 hộ với trên 1.000 khẩu, trong đó có trên 100 hộ nghèo và cận nghèo.
Nhiều người dân trong làng cho biết mỗi khi họ có nguồn thu nhập từ các chương trình mục tiêu, hỗ trợ phát triển sản xuất, tiền đền bù.
Thì phải đóng một khoản phí cho trưởng thôn.
Thiết nghĩ các cơ quan cũng như các ban ngành đoàn thể của huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Cần có những biện pháp để chấn chỉnh tình trạng này, tránh gây bức xúc cho nhân dân.
Tiếp theo chương trình, phải quản lý được Uber Grab như một hãng taxi.
Đó là ý kiến của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Tại cuộc họp bàn về sửa đổi Nghị định 86 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Thưa quý vị, sau hơn một năm thi công, nhánh hầm chui N1 hướng đường Trường Chinh đi quốc lộ 22.
Qua nút giao thông vòng xoay An Sương, thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị được thông xe.
Góp phần giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông qua khu vực này.
Hiện công trình đang hoàn thiện hệ thống thoát nước, điện chiếu sáng trong phần hầm kín.
Trải thảm bê tông nhựa mặt đường hầm và lắp đặt biển báo.
Dự kiến trong tháng 3, nhánh hầm N1 từ đường Trường Chinh qua quốc lộ 22.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Tây Ninh sẽ được thông xe, nhánh hầm N2 hướng ngược lại sẽ được thi công ngay sau đó.
Phấn đấu trong năm 2018, toàn bộ công trình hầm chui giao thông tại nút giao An Sương sẽ hoàn thành.
Đi vào hoạt động, góp phần giải quyết tình trạng kẹt xe và bảo đảm an toàn giao thông qua lại khu vực cửa ngõ Tây Bắc của thành phố.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Thủ tướng Chính phủ chấp thuận phương án sử dụng chung trạm Bắc Hải Vân.
Để thu phí hoàn vốn dự án hầm đường bộ Đèo Cả và dự án hầm Phú Gia Phước Tượng.
Hiện trạm thu giá Bắc Hải Vân được sử dụng thu phí cho dự án BOT hầm Phú Gia Phước Tượng.
Như vậy trong tương lai, mức phí tại trạm Bắc Hải Vân sẽ cao hơn các trạm khác trên quốc lộ 1.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, sử dụng chung trạm thu giá này không chỉ giảm chi phí xây dựng.
Mà sẽ tránh phát sinh bất cập khi trạm thu giá mới chỉ cách trạm thu phí Bắc Hải Vân 10 km.
Hơn nữa, trạm đặt trên đường dẫn vào hầm nên người dân có sự lựa chọn miễn phí khi đi trên đèo Hải Vân.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay ngày 12 tháng 3.
Tại km 77+ 800 trên quốc lộ 19C thuộc thôn Suối Mây, xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
làm hai người trên xe tử vong tại chỗ.
Lúc 7 giờ 30 phút, người dân phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 60C.
Chở khoảng 10 tấn dưa hấu tự gây tai nạn.
Bị lật đổ bên lề đường.
Hai người trên xe tử vong tại chỗ là Nguyễn Mạnh Thường sinh năm 1990.
Trú ở xã Tân Hương, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Người còn lại chưa xác định được danh tính.
Vụ tai nạn làm cabin xe tải vỡ nát, thùng xe bị biến dạng hoàn toàn.
Công an huyện Đồng Xuân kịp thời có mặt bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân.
Nên phải đưa ra các quy định, yêu cầu thực hiện đúng.
Pháp luật của Việt Nam, phải quản lý được Uber Grab như một hãng taxi.
Đó là ý kiến của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Tại cuộc họp bàn về sửa đổi Nghị định 86 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Cũng như nhiều cuộc họp trước đây, Vụ Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải vẫn bảo lưu quan điểm.
Uber và Grab thuộc loại hình xe hợp đồng và nếu có bổ sung điều kiện.
Thì chỉ dán thêm tem để thể hiện rõ là xe hợp đồng chạy Grab, Uber.
Thế nhưng theo phân tích của Tổng cục Đường bộ và Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải.
Lại cho rằng xe Grab và Uber đang bị buông lỏng về quản lý theo dõi an toàn giao thông.
Không quản lý được lái xe, không quản lý được giá cước.
Hơn nữa, hoạt động của xe Grab và Uber thực chất là taxi.
Vì thế phải định danh loại hình này là xe taxi.
Trước các ý kiến trái chiều của các đơn vị chuyên môn.
Cơ quan tham mưu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho rằng.
Quản lý hoạt động của Uber, Grab phải như một doanh nghiệp taxi hoạt động ở Việt Nam.
Nghĩa là Grab và Uber phải chịu trách nhiệm chính khi xảy ra những vấn đề.
Liên quan đến lái xe cũng như các sự cố dịch.

Người một cách chặt chẽ, thậm chí là những cái tài xế mà chạy ẩu, những tài xế mà có tiêu cực là người ta đuổi việc luôn.

Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể cũng khẳng định nếu không ràng buộc được trách nhiệm của Uber, Grab.
Như một hãng taxi công nghệ cao thì không ban hành nghị định.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị chuyên môn phải nhanh chóng nghiên cứu.
Chỉnh sửa để trình Thủ tướng ngay trong tháng 3 này.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc thúc đẩy nối lại đàm phán 6 bên.
Anh và EU sẽ thiệt hại nặng nề nếu không đạt thỏa thuận Brexit.
Sáng nay, các đặc phái viên cấp cao của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã lên đường tới Trung Quốc và Nhật Bản sau chuyến thăm Mỹ vừa qua.
Các quan chức này sẽ thông báo với lãnh đạo hai nước về kết quả chuyến thăm Triều Tiên vừa qua trong nỗ lực thúc đẩy nối lại đàm phán sáu bên.
Hãng tin Yonhap của Hàn Quốc cho hay, theo kế hoạch, ông Chung Eui-yong, giám đốc Văn phòng An ninh Quốc gia thuộc phủ Tổng thống Hàn Quốc.
và cũng là người gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuần trước, sẽ hội đàm với Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Dương Khiết Trì.
Dự kiến, ông Chung Eui-yong sẽ gặp Chủ tịch Tập Cận Bình vào chiều cùng ngày, sau cuộc gặp ông Kim Jong Un hôm 5 tháng 3.
Ông Chung Eui-yong đã đến Mỹ cuối tuần trước và có thông báo bất ngờ rằng Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đồng ý gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Động thái diễn ra sau khi Seoul công bố hai miền Triều Tiên đã nhất trí tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa ông Kim Jong Un.
Và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vào cuối tháng 4 tại làng đình chiến Panmunjom.
Sau Trung Quốc, ông Trung sẽ tới Nga vào ngày 13 tháng 3.
Nga, Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản và hai miền Triều Tiên là các bên tham gia đàm phán 6 bên về giải trừ vũ khí hạt nhân vốn đã đình trệ từ năm 2000.
Theo báo cáo mới đây, các công ty của Anh và Liên minh châu Âu sẽ phải trả thêm chi phí khoảng 58 tỷ bảng Anh.
Tương đương khoảng 80 tỷ đô la Mỹ hàng năm nếu không đạt được một thỏa thuận Brexit. Trong đó các lĩnh vực tài chính của Anh sẽ bị ảnh hưởng mạnh nhất.
Theo báo cáo mới công bố do công ty tư vấn tài chính toàn cầu Oliver Wyman và công ty luật Clifford Chance tiến hành.
Các doanh nghiệp ở khắp 27 nước thuộc EU sẽ phải trả 31 tỷ bảng một năm liên quan các loại thuế quan và hàng rào phi thuế quan.
Nếu Anh rời khỏi EU mà không đạt được thỏa thuận.
Còn các công ty Anh xuất khẩu sang EU sẽ phải trả khoảng 27 tỷ bảng một năm.
Cũng theo báo cáo trên, 5 ngành công việc gồm dịch vụ tài chính, ô tô, nông nghiệp, thực phẩm và đồ uống, hàng tiêu dùng.
Cùng hóa chất và plastic sẽ phải trả 70% chi phí phụ trội này.
Trong đó, các công ty dịch vụ tài chính sẽ bị ảnh hưởng nặng nề nhất khi phải thiết lập các hệ thống mới với EU để tiếp tục phục vụ khách hàng của mình.
Ngân hàng Trung ương Anh cũng cảnh báo Anh sẽ mất tới 10.000 việc làm trong ngành.
Tài chính vào cuối năm nay do ảnh hưởng của Brexit.
Tương tự về phía EU, các lĩnh vực chịu tác động mạnh nhất là ô tô, nông nghiệp thực phẩm và đồ uống hóa chất và plastic, hàng tiêu dùng và công nghiệp.
Chỉ vài giờ sau khi thống đốc bang Florida ký ban hành luật kiểm soát súng đạn có phạm vi ở cấp tiểu bang.
Hiệp hội Súng trường Mỹ NRA đã đệ đơn kiện lên tòa án liên bang không cho luật này được thực thi ở Florida.
theo quan điểm của hiệp hội súng trường mỹ nra
Trưởng Mỹ được nêu trong đơn kiện.
Luật mới của bang Florida với quy định nâng tuổi của người mua súng trường từ 18 lên 21 tuổi.
Đã vi phạm điều 14 trong hiến pháp quy định về quyền được bảo vệ bình đẳng của người dân.
Cũng như quy định người dân được quyền mang theo súng.
NRA members that agree with this bill, some that don't agree with this bill. Tôi biết sẽ có một vài thành viên NRA ủng hộ luật mới và sẽ có người phản đối nó.
Tôi không hiểu sao người ta lại kiện chống lại điều luật giúp bảo vệ mạng sống của mọi người.
Trước đó, các nghị sĩ cơ quan lập pháp bang Florida.
đã bỏ phiếu thông tin về lựa chọn súng trường mỹ nra
Thông qua các biện pháp kiểm soát súng cho phép nâng mức tuổi tối thiểu sở hữu súng.
Cho phép trang bị súng cho một số nhân viên trong trường học để tăng cường an ninh tại đây.
Sáng nay, Colombia đã công bố kết quả sơ bộ cuộc bầu cử quốc hội.
Trong đó đảng cực hữu Trung tâm Dân chủ CD do cựu Tổng thống Alvaro Uribe sáng lập.
Đã giành thắng lợi vang dội tại cuộc bầu cử Quốc hội Colombia vừa qua.
Trở thành chính đảng có số lượng thượng nghị sĩ nhiều nhất.
Và đứng thứ hai về số lượng hạ nghị sĩ tại Quốc hội.
Theo kết quả sơ bộ được cơ quan bầu cử công bố sau khi kiểm hơn 90% số phiếu.
Không có đảng nào giành được đa số ghế tại cả hai viện quốc hội.
Hiện đảng cực hữu Trung tâm Dân Chủ do cựu Tổng thống Alvaro Uribe lãnh đạo.
Đang dẫn đầu khi giành được 19 ghế tại Thượng viện và 33 ghế tại Hạ viện.
Trong khi đó, cuộc bầu cử chọn ứng viên tổng thống đại diện cho các đảng cũng đã có kết quả.
Ông Ivan Duque, ứng cử viên tổng thống của Đảng Trung tâm Dân Chủ.
Giành được sự ủng hộ của phe cực hữu với 2,7 triệu phiếu.

Trong khi ông Gustavo Petro, cựu thị trưởng thủ đô Bogota.
Giành được gần 2 triệu phiếu bầu, tương đương với 85% số phiếu.
Sẽ là ứng viên tổng thống đại diện cho cánh tả.
Đây cũng là lần đầu tiên FARC tham gia cuộc bầu cử với tư cách là một chính đảng.
Sau hơn nửa thập kỷ là tổ chức chống đối lớn nhất nước này.
Và cuộc bầu cử nhờ đó được đánh giá là yên bình nhất lịch sử quốc gia Nam Mỹ này.
Trong hơn nửa thế kỷ qua.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa khẳng định phát triển kinh tế là thành tựu lớn nhất.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, góp phần đưa quy mô ngành kinh tế của xứ Bạch Dương tăng lên gấp đôi.
Trong một cuộc phỏng vấn của đài truyền hình NBC Mỹ cuối tuần qua.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định nền kinh tế chuyển mình mạnh mẽ.
Là thành tựu lớn nhất trong nhiệm kỳ tổng thống vừa qua.
Dưới sự lãnh đạo của ông, số người dân phải sống dưới mức nghèo đã giảm một nửa.
Dù số người nghèo hiện tại vẫn còn cao.
Ông cũng khẳng định Nga đạt mục tiêu xóa bỏ khoảng cách giữa nhóm người dân có thu nhập cao nhất.
Và nhóm có thu nhập thấp nhất.
Với tình hình dự trữ vàng và ngoại tệ của Nga đang tiếp tục tăng.
Ông Putin khẳng định đây là cơ hội cho Moscow thực hiện bước tiếp theo.
Nhằm nâng cao hiệu quả lao động, thu hút đầu tư và chuyển đổi cấu trúc nền kinh tế Nga.
tổng thống putin nhậm chức hồi cuối năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Đã đặt mục tiêu thúc đẩy tốc độ tăng trưởng GDP cao hơn nền kinh tế toàn cầu.
Trong hai nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống Putin từ năm 2000 đến 2008.
Nền kinh tế Nga có lúc đã đạt tăng trưởng hơn 7% nhờ giá dầu tăng vọt.
Theo dự báo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, tăng trưởng của nền kinh tế Nga sẽ đạt 3,9% trong năm nay.
Thưa quý vị, tháng 3, trong tiết trời se lạnh của những ngày đầu xuân.
Trên những con đường Hà Nội như khoác lên mình một tấm áo mới.
Vừa bình dị, thân quen, vừa thanh cao lại vừa mang một sắc màu rêu phong cũ kỹ.
Nhưng cũng mới lạ đến bất ngờ.
Đó chính là hình ảnh của những con phố ngập bóng hoa xưa với màu trắng thanh cao đặc trưng.
Những ngày này chỉ cần đi dạo một vòng là ta có thể khám phá rất nhiều địa điểm hoa xưa nở trắng xóa.
Đến hẹn lại lên, khi tháng 3 về, khắp phố phường Hà Nội lại phủ trắng một màu hoa xưa.
Những bông hoa nhỏ li ti mang vẻ đẹp lãng mạn.
Mong manh và tinh tế, từ lâu đã trở thành một biểu tượng.
Một nét chấm phá không thể thiếu cho tháng 3 ở Hà Nội. Cái màu rất là nhẹ nhàng, rất là duyên dáng và rất là cổ kính.
Cái chị mà các cơ quan mặc áo dài quần trắng đến chụp ảnh, nhất là thời tiết ấm của mùa xuân suốt đến một tuần liền các.
Các đoàn đến chụp ảnh ở đây và các khách nước ngoài nữa. Khi hoa nó nở ra rất là đẹp, cứ chiều chiều thì mọi người chụp ảnh ra đây để tìm những cái bức ảnh để lưu niệm lại cái cây hoa sưa này.
Nó tô đẹp sáng sủa, rất là nổi bật ở con đường này.
Nhìn nó rất là long lanh và nó tráng lệ.
Hoa xưa nở trắng từng chùm và thơm, nhanh nở nhưng chóng tàn.

có khi chỉ có một bức ảnh
Vài ngày, những tán lá xanh mướt đã được thay thế bởi một màu trắng muốt của hoa.
Chính vì cái sự vội đến rồi lại vội đi ấy.
Mà những người yêu hoa xưa cũng tranh thủ những ngày này để thưởng hoa và lưu lại những hình ảnh đáng nhớ.
Đặc biệt với những du khách ghé thăm Hà Nội thì đây là khoảnh khắc không thể bỏ qua.

Hoa xưa mọc rải rác ở Hà Nội, nhưng đẹp nhất vẫn là ở đường Thanh Niên, Hồ Tây, Hồ Giảng Võ và trên phố Đinh Tiên Hoàng.
Những cảnh hoa xưa rủ trắng những con đường khiến cho Hà Nội bỗng trở nên đẹp lãng mạn hơn bao giờ hết.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi về những con phố rợp bóng hoa xưa cũng đã khép lại chương trình thời sự tối nay của truyền hình nhân dân.